Giá xăng dầu thế giới trong 15 ngày vừa qua đã có sự điều chỉnh tăng giảm đan xen và có xu hướng khác nhau giữa giá xăng và giá dầu.
Liên Bộ Tài chính Công Thương tiếp tục thực hiện chi sử dụng quỹ bình ổn xăng dầu.
Giá bán các mặt hàng xăng có xu hướng giảm và giá các mặt hàng dầu thì tăng nhẹ.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu, giá bán các mặt hàng trên thị trường như sau.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 14.109 đồng một lít, giảm 159 đồng một lít so với giá hiện hành.
Xăng RON 953 không cao hơn 14.940 đồng một lít, giảm 182 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu diesel 0.05 S không cao hơn 11.218 đồng một lít, tăng 90 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu hỏa không cao hơn 9.717 đồng một lít, tăng 123 đồng một lít so với giá hiện hành.
dầu mazuk một trăm tám mươi cst ba năm s không cao hơn mười một hai trăm sáu mươi một đồng một kwh
năm S không cao hơn 11.261 đồng một kg, tăng 340 đồng một kg so với giá hiện hành.
Việc trích lập và chi quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu áp dụng từ 15 h ngày 27 tháng 10 năm 2020.